Thưa quý vị, có dấu hiệu vi phạm, được ra hiệu lệnh dừng xe thì không chấp hành.
Thậm chí còn điều khiển xe đâm thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Đó là hành vi của Lô Văn Tuấn, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tuấn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An khởi tố.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tổ công tác công an thị xã Hoàng Mai.
Phát hiện xe ô tô tải do Tuấn điều khiển có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá tải.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nhưng Tuấn không chấp hành.
Đối tượng sau đó còn cố tình điều khiển xe đâm thẳng vào phía sau xe của tổ công tác.
Rồi tiếp tục bỏ chạy.
Trên đường bỏ chạy, Tuấn điều khiển xe vào sân bãi của một công ty trên địa bàn xã Quỳnh Vinh.
Thị xã Hoàng Mai, khóa cửa xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an thị xã Hoàng Mai đã tiến hành xác minh.
Truy bắt đối tượng vì hành vi chống người thi hành công vụ.